Theo thông tin từ Bộ Thông tin và Truyền thông và Ngân hàng Nhà nước, dự kiến tháng 6 tới, các doanh nghiệp viễn thông sẽ sớm được cấp phép dịch vụ Mobile Money. Trước đó, Thủ tướng đã đồng ý cho phép triển khai dịch vụ này trên toàn quốc.
Mobile Money tương tự như ví điện tử nhưng khác so với Mobile Banking ở chỗ Mobile Banking là công cụ của ngân hàng kết nối với tài khoản khách hàng để thực hiện các dịch vụ truyền thống như gửi tiền, cho vay, thanh toán.
Trong khi Mobile Money có thể không kết nối với tài khoản ngân hàng, chủ yếu để thực hiện giao dịch thanh toán, chuyển tiền với giá trị giao dịch nhỏ.
Thời gian vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã trình Thủ tướng Chính phủ quyết định triển khai thí điểm dùng tài khoản viễn thông thanh toán cho các dịch vụ khác có giá trị nhỏ Mobile Money và đang khẩn trương hoàn tất các thủ tục trình Chính phủ ban hành nghị định sửa đổi, bổ sung nghị định về thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.